Thưởng thức đêm tứ tấu Arot và tài năng piano Nguyễn Việt Trung.
Hội sách mùa thu 2018 thu hút hàng trăm bạn trẻ.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nơi đào tạo cán bộ dân tộc thiểu số Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng ngày 23 tháng 8, lễ khai mạc Giải vô địch thế giới võ cổ truyền Việt Nam lần thứ hai đã được tổ chức tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã.
Đến dự và đánh hồi trống khai mạc.
Giải vô địch thế giới võ cổ truyền Việt Nam lần thứ hai năm 2018 được diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 8.
Với sự tham dự của 279 vận động viên đến từ 43 đoàn của 29 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Đây chính là cơ hội cho các vận động viên yêu võ Việt Nam giao lưu, học hỏi và tạo động lực thúc đẩy phong trào võ thuật.
Ngay sau lễ khai mạc là phần biểu diễn các tiết mục võ thuật của các môn phái võ thuộc Hội Võ thuật.
Hà Nội và các võ sinh thuộc các nước tham dự giải.
Trong đó có nhiều tiết mục đặc biệt ấn tượng, bao gồm phần trình diễn Trống hội Thăng Long, Thăng Long khai hội, Hà Nội chào đón bạn bè bốn phương.
Biểu diễn võ cổ truyền Việt Nam dưỡng sinh, đồng diễn Vịnh Xuân Quyền, các bài quyền 27 động tác, 36 động tác, 45 động tác lần lượt dành cho học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Chiều ngày 23 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 năm.
Dự kiến sẽ có khoảng 1.200 đại biểu và khách mời trong nước và quốc tế sẽ tới dự liên hoan phim lần này.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc, có giá trị nghệ thuật cao, giàu tính nhân văn, sáng tạo, khuyến khích những tài năng mới của điện ảnh.
Liên hoan phim phát huy tinh thần nhân ái, hợp tác giữa các nhà làm phim, đại biểu, khách mời vì sự phát triển của điện ảnh.
Đồng thời giới thiệu các tác phẩm đặc sắc của các nền điện ảnh trên thế giới.
Với chủ đề Điện ảnh, hội nhập và phát triển bền vững, Liên hoan phim sẽ tạo cơ hội mở rộng thị trường điện ảnh Việt Nam ra khu vực và thế giới.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam tươi đẹp, ổn định thông qua hình ảnh thủ đô Hà Nội thân thiện, mến khách với bề dày ngàn năm văn hiến, cảnh quan tươi đẹp và thanh bình.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 sẽ diễn ra từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 tại thành phố Hà Nội.
Chiều ngày 25 tháng 8 tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức triển lãm giao lưu nghệ sĩ Việt Nam với nghệ sĩ các nước châu Á.
Triển lãm nhằm mục đích giao lưu giữa nghệ sĩ Việt Nam và các nước châu Á, giới thiệu vẻ đẹp thiên nhiên, phong tục tập quán của Việt Nam với bạn bè thế giới.
Đồng thời tạo điều kiện để các nghệ sĩ châu Á có cơ hội giao lưu, học hỏi, trao đổi nghề nghiệp và sáng tác.
Hai nghệ sĩ, 5 nghệ sĩ Việt Nam, 17 nghệ sĩ châu Á đã tham gia chương trình giao lưu nghệ thuật tại Hoa Lư, Ninh Bình từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8.
Vì vậy, nội dung những tác phẩm trưng bày tại triển lãm được các họa sĩ sáng tác về vùng đất cố đô Hoa Lư, đất nước, con người, văn hóa Việt Nam.
Triển lãm giới thiệu 44 tác phẩm.
Nghệ sĩ là kết quả của chương trình giao lưu nghệ thuật tại Việt Nam đã mang đến cho công chúng được thưởng thức các tác phẩm đa dạng về phong cách.
Mang đậm bản sắc văn hóa của các quốc gia châu Á và Việt Nam.
Triển lãm sẽ được trưng bày đến hết ngày 3 tháng 9 tại Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh số 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Trong khuôn khổ Liên hoan âm nhạc Việt Nam Connection Music Festival và kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Pháp Việt Nam.
Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội đã tổ chức đêm nhạc cổ điển của tứ tấu dây hàng đầu của Pháp Aros cùng tài năng piano Nguyễn Việt Trung vào tối ngày 25 tháng 8.
Được tổ chức từ năm 2015, Liên hoan âm nhạc Việt Nam Connection Music Festival là một sân chơi của âm nhạc cổ điển.
Hội tụ các nghệ sĩ quốc tế nổi danh cùng nhiều nghệ sĩ tài năng của Việt Nam đang hoạt động ở trong và ngoài nước.
Trải qua 3 mùa biểu diễn, Liên.
Hoan âm nhạc này đã mang đến cho khán giả Việt Nam những hoạt động âm nhạc, chia sẻ, giao lưu văn hóa đầy ý nghĩa.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển của dòng nhạc cổ điển và đưa âm nhạc bác học tới gần hơn với đông đảo công chúng yêu nhạc.
Đêm diễn của tứ tấu dây Aros tới từ Pháp là một trong những đêm nhạc đặc biệt trong khuôn khổ liên hoan này.
Tứ tấu dây hàng đầu của Pháp Arop cùng nghệ sĩ dương cầm trẻ của Việt Nam Nguyễn Việt Trung sẽ cùng hòa tấu tuyệt phẩm của nhà soạn nhạc.
Người Pháp gốc Bỉ César Franck, bản ngũ tấu cho piano và đàn dây cung pha thứ.
Bản Ngũ Tấu là tác phẩm giao hưởng Pháp được đặc biệt yêu thích và mang sức ảnh hưởng tới rộng rãi các sáng tác của những nhà soạn nhạc Pháp sau này.
Hội sách mùa thu 2018 đã trở thành sự kiện thường niên về văn hóa đọc tại Hà Nội.
Năm nay, hội sách diễn ra từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 26 tháng 8 tại công viên Thống Nhất.
Đã thu hút được hàng trăm bạn trẻ tham gia.
Hội sách mùa thu 2018 quy tụ hàng trăm đơn vị xuất bản, cơ sở in ấn, phát hành.
Ngoài giới thiệu những đầu sách bán chạy, sự kiện còn có các hoạt động hội thảo, tọa đàm xoay quanh vấn đề chính trị, văn hóa, khoa học.
Đơn vị xuất bản sẽ có hoạt động trao đổi, chuyển giao mua bán bản quyền, dịch thuật tại sân khấu ngoài trời.
Đặc biệt, độc giả đã được tiếp cận một không gian đọc sách với các loại xuất bản phẩm.
Nhiều chủ đề đa dạng, phong phú, thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau như chính trị, pháp luật, kinh tế, khoa học công nghệ, kỹ thuật, tham khảo, giáo dục, văn học, văn hóa xã hội.
Việc tổ chức Hội sách mùa thu 2018 nhằm tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa người đọc với sách, hướng tới xây dựng xã hội học tập, một nét đẹp văn hóa trong đời sống xã hội nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Sự kiện cũng nhằm thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh sách, tạo sự gắn kết giữa các đơn vị xuất bản với đơn vị truyền thông, thu hút nguồn lực để phát triển văn hóa đọc. Thưa quý vị và các bạn, suốt quá trình xây dựng và phát triển, Đảng và Nhà nước ta đã ban hành nhiều chủ trương chính sách xây dựng.
đăng ký kênh để nhận thông tin nhất